Còn liên quan tới vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm một người chết, 5 người bị thương xảy ra vào khuya ngày 21 tháng 11 trên đường Lê Thị Hoa, phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều qua.
Công an quận Thủ Đức cho biết đang tạm giữ Nguyễn Thanh Giang, 23 tuổi, quê tại tỉnh Đồng Tháp, là tài xế xe tải đã gây ra vụ tai nạn trên để phục vụ công tác điều tra.
Theo khai nhận ban đầu của tài xế Giang, vào khoảng 21 giờ ngày 21 tháng 11, Giang lái xe tải mang biển số 54Y 8719 chạy trên đường Lê Thị Hoa theo hướng ra quốc lộ 1 với tốc độ cao thì bất ngờ phát hiện xe bị sự cố hỏng phanh.
Lúc này phía trước mặt đường bị thu hẹp vì có đám cưới đông người. Để tránh thảm họa nếu lao vào đám cưới, tài xế Giang đã cho xe chạy sát vào trong và kêu la, nhưng do nhạc đám cưới mở quá lớn nên người đi đường không nghe thấy.
Chiếc xe lao về phía trước gây tai nạn liên hoàn.
Làm chị Nguyễn Thị Diễm Thúy, 17 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang tử vong tại chỗ. 5 người đang đi đường và ngồi trên vỉa hè bị thương nặng.
Ngay sau khi gây ra vụ tai nạn, chiếc xe tải chạy ra tỉnh lộ 43 lao vào bãi đất trống, đâm vào dải ta luy cầu vượt Gò Dưa thuộc phường Tam Bình, quận Thủ Đức thì mới dừng lại. Lúc này tài xế bỏ chạy đến công an phường trình diện.
Công tác điều tra giám định bộ phận thắng gây tai nạn đã được cơ quan chức năng khẩn trương làm rõ để xác định nguyên nhân. Đến chiều ngày 22 tháng 11, sau khi tiến hành xong thủ tục pháp y, Công an quận Thủ Đức đã bàn giao thi thể của chị Thúy cho gia đình đưa về quê ở tỉnh Kiên Giang lo hậu sự. Các nạn nhân bị thương đến thời điểm này đa số đã xuất viện, chỉ còn 2 trường hợp bị thương nặng đang tiếp tục điều trị.